Tỉnh Quảng Ngãi hiện có hơn 3.350 tàu đánh cá, tuy nhiên hiện mới có 276 tàu cá được lắp thiết bị giám sát hành trình, đạt tỷ lệ chỉ 8%.
Điều đáng nói, trong 174 tàu cá dài từ 2 mét trở lên bắt buộc phải lắp đặt thiết bị giám sát trước ngày 1 tháng 7 năm 2019, nhưng cũng chỉ có 57 tàu cá thực hiện.
Trong khi đó, ngày 1 tháng 4 tới đây là thời hạn cuối cùng cho việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá từ 15 m đến dưới 24 m.
Nguyên nhân khiến tỷ lệ tàu cá gắn thiết bị giám sát hành trình thấp là do người dân và chính quyền còn lúng túng trong việc chọn lựa thiết bị.
Chủ phương tiện chưa có đủ chi phí lắp đặt thiết bị, ngư dân không mặn mà.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các lực lượng chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền để ngư dân chấp hành pháp luật.
Đồng thời xử lý nghiêm các chủ phương tiện không lắp đặt thiết bị giám sát hành trình theo quy định.